Một nhóm gồm 13 đối tượng thuê xe ô tô mang mã tấu đi đánh nhau vừa bị công an tỉnh Bến Tre phát hiện và bắt giữ.
Khoảng 16 h ngày 10 tháng 10 năm 2016, tại khu vực ấp Mỹ An, xã Long Mỹ, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Rồng Trôm phát hiện xe ô tô do Trần Văn Hòa.
Chú phường Phú Khương, thành phố Bến Tre điều khiển, đang lưu thông theo hướng từ xã Long Mỹ về thành phố Bến Tre.
Trên xe có 13 hành khách có nhiều biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện phía sau xe khách có một bao tải.
Chứa 5 cây mã tấu, 5 dao bầu, một dao chặt nước đá.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu xuống xe để làm việc thì toàn bộ số hành khách không chịu hợp tác mà cố thủ trên xe.
Song trước tinh thần kiên quyết và khéo léo của lực lượng công an, cuối cùng các đối tượng đã chịu khuất phục.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận đã thuê xe ô tô mang theo số hung khí trên đến xã Thạnh Phú Đông.
huyện Rồng Trôm để đánh nhau với một nhóm đối tượng khác.
Khi đến điểm hẹn thì không gặp nên cả bọn về thành phố Bến Tre thì bị phát hiện bắt giữ.